Thưa quý vị, với niềm mơ ước trở thành người chiến sĩ công an nhân dân, rất nhiều những nữ tân binh đã hăng hái tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Biết trước sẽ có những khó khăn, những thử thách, nhưng bằng bản lĩnh và lòng quyết tâm, các nữ chiến sĩ đang nỗ lực từng ngày trên thao trường đáp ứng chương trình huấn luyện để từng bước rèn luyện và hoàn thiện bản thân của mình.
gian luyện thể lực điều lệnh võ thuật sử dụng vũ khí và các bài tập chiến thuật cùng chương trình huấn luyện như các chiến sĩ nam nhưng tân binh nguyễn thị kiều trinh vẫn đáp ứng rất tốt các yêu cầu của chỉ huy
Phong. Khó khăn, nhưng đó là những thử thách đầu tiên để những tân binh chinh phục ước mơ của mình.